Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang vừa đấu tranh triệt phá thành công.
Chuyên án ma túy lớn, bắt giữ một đối tượng, thu giữ hàng nghìn viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, trên đường tỉnh lộ 298 đoạn chạy qua địa phận thôn Khả Lý Hạ.
Xã Quảng Minh, huyện Việt Yên, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang.
Bắt quả tang đối tượng Hoàng Anh Kim, chú thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét người và xe ô tô của đối tượng, tổ công tác phát hiện khoảng 200 gam ma túy tổng hợp dạng đá,
Viên ma túy tổng hợp và 1 gram ketamin.
Khám xét nơi ở của đối tượng ở phòng 409, trung cư Hòa Long, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Cơ quan công an thu giữ thêm 1,2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 9.460 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.